Hội nghị thượng đỉnh năng lượng hạt nhân tại Bruxelles, Bỉ đã nhấn mạnh sự quan trọng của công nghệ hạt nhân trong chuyển đổi năng lượng.
Giám đốc IAEA và Chủ tịch Ủy ban châu Âu đều nhấn mạnh vai trò quan trọng của năng lượng hạt nhân trong việc đạt được các mục tiêu về khí hậu.
Châu Âu đã cam kết xây dựng các nhà máy điện hạt nhân mới và triển khai các lò phản ứng tiên tiến.
Đồng thời đề xuất kéo dài tuổi thọ của các nhà máy điện hạt nhân hiện tại.
Tuy nhiên, châu Âu hiện đang gặp phải tình trạng già hóa dân số trong lực lượng lao động làm việc trong lĩnh vực hạt nhân và cần bảo đảm thay thế trong tương lai gần.
Hội nghị thường niên Diễn đàn châu Á Bác Ngao 2024 diễn ra tại Hải Nam, Trung Quốc đã nhấn mạnh.
Quá trình chuyển đổi năng lượng là chìa khóa để triển khai cuộc cách mạng công nghiệp xanh và đạt được mục tiêu phát triển xanh ở châu Á.
5 năm qua, Trung Quốc, Nhật Bản, Ấn Độ và một số nước châu Á khác nằm trong số những quốc gia đi đầu về đầu tư năng lượng sạch trên toàn cầu.
Dự kiến đến năm 2030, thị trường toàn cầu về xe điện, năng lượng mặt trời và gió, hydro xanh và nhiều công nghệ xanh khác dự kiến sẽ đạt 2.100 tỷ đô la Mỹ, gấp 5 lần quy mô hiện tại.
Bộ Khoa học và Công nghệ Thông tin Truyền thông Hàn Quốc cho biết, nước này sẽ thúc đẩy ngành năng lượng hạt nhân phát triển nhằm mở rộng việc sử dụng điện hạt nhân làm nguồn năng lượng sạch.
Trước đó, Bộ Công nghiệp, Thương mại và Tài nguyên Hàn Quốc thông báo nước này sẽ thúc đẩy điện hạt nhân, đóng góp 33% tổng sản lượng điện vào năm 2030.
Bằng tăng cường an ninh năng lượng và hướng đến mục tiêu đạt mức phát thải ròng carbon bằng không.
Bộ Công nghiệp, Thương mại và Tài nguyên Hàn Quốc cho rằng nước này có thể hiện thực hóa mục tiêu trên sau khi tái khởi động việc xây dựng hai lò phản ứng hạt nhân và tiếp tục vận hành các cơ sở năng lượng hạt nhân đã hoạt động trước đó.
Ngày 26 tháng 3 năm 2024, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái đã ký ban hành quyết định số 05/2024 QĐ-TTg.
Quy định về cơ chế điều chỉnh mức giá bán lẻ điện bình quân thay thế quyết định 24.
Theo đó, thời gian điều chỉnh giá điện được rút ngắn từ 6 xuống 3 tháng, tức là mỗi năm sẽ có 4 đợt thay đổi giá.
Hàng năm, sau khi kiểm tra chi phí sản xuất kinh doanh điện của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Giá bán điện bình quân được xem xét, điều chỉnh theo biến động thông số đầu vào của tất cả các khâu và việc phân bổ các khoản chi phí khác chưa được tính vào giá điện.
Khi giá bán điện bình quân giảm từ 1% trở lên so với giá bán điện bình quân hiện hành, giá điện được phép điều chỉnh giảm tương ứng.
Khi giá bán điện bình quân tăng từ 3% trở lên, giá điện được phép điều chỉnh tăng.
Thời gian điều chỉnh giá bán điện bình quân tối thiểu là 3 tháng kể từ lần điều chỉnh giá điện gần nhất.
Quyết định có hiệu lực từ 15 tháng 5 tới đây.
Thực hiện nghị quyết số 20 NQTVK ngày 1 tháng 11 năm 2012 của Hội nghị lần thứ 6 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 11 về phát triển khoa học và công nghệ.
Phục vụ sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa trong điều kiện kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập quốc tế.
Nhiều ứng dụng khoa công nghệ với các thiết bị thông minh giúp nâng cao hiệu năng, giảm tổn thất điện trong quá trình truyền tải đã được đưa vào sử dụng.
Bên cạnh đó, các công nghệ mới về truyền tải không dây cũng đang được Việt Nam nghiên cứu trên nền tảng kinh nghiệm của quốc tế.
Những sự chuyển đổi này góp phần quan trọng trong nhiệm vụ cải thiện, nâng cao hiệu quả cung ứng và bảo đảm vận hành lưới điện được ổn định.
Từ năm 2018, EVN NPT đã triển khai ứng dụng thiết bị không người lái UAV trong công tác quản lý vận hành, kiểm tra đường dây.
UAV phát huy hiệu quả giúp phát hiện nhanh sự cố ở những cung đoạn đường dây đi qua địa hình phức tạp như thung lũng, khoảng vượt sông lớn, địa hình bị chia cắt bởi kênh rạch, sông ngòi, khu vực ngập lụt, khó khăn, nguy hiểm, không tiếp cận trực tiếp được trong mùa mưa bão. Gần đây.

Không dây động, các nhà khoa học tại Việt Nam còn nghiên cứu phát triển hệ thống truyền dẫn năng lượng không dây tích hợp siêu vật liệu nhằm nâng cao hiệu suất.
Loại vật liệu này có thể tạo ra độ từ thẩm âm trong vùng tần số hoạt động, giúp cho hệ thống truyền dẫn năng lượng trong một khoảng cách nhất định.
Hiện hệ thống do nhóm nghiên cứu đạt hiệu suất trên 50% tại khoảng cách 25 cm, công suất đạt từ 5 đến 10 kW.
Đây là một cái mô hình để minh họa các cái cấu tạo và sơ đồ khối của một cái hệ truyền dẫn năng lượng không dây.
Trong tương lai thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục nghiên cứu để điều khiển các cái vị trí truyền dẫn lượng không dây để cho sạc đồng thời nhiều các cái thiết bị có công suất nhỏ.
Đây là một cái mô hình, còn trong tương lai thì chúng tôi cũng đã hợp tác với các công ty về phát triển công nghệ để hoàn thiện hơn các cái mô hình.
Dự kiến công nghệ truyền điện không dây sẽ phổ biến trong tương lai gần và thay đổi cuộc sống của con người một cách mạnh mẽ.
Đây là một công nghệ tiềm năng.
Đòi hỏi việc nghiên cứu và phát triển ở trình độ cao.
Với điều kiện ở Việt Nam, nếu được đầu tư các thiết bị cần thiết, chúng ta hoàn toàn có thể làm chủ và phát triển công nghệ này.
Với những công nghệ ngày càng hiện đại, những ứng dụng công nghệ tiên tiến trong quản lý vận hành lưới điện truyền tải là một xu thế tất yếu.
Ngoài việc mang lại những hiệu quả to lớn trong điều kiện địa lý lưới điện truyền tải ngày càng khó khăn, phức tạp.
Việc áp dụng công nghệ tiên tiến còn đáp ứng quản lý khối lượng lưới điện truyền tải ngày càng tăng trong thời gian tới.
Chile là một trong những nước tiên phong trong việc thúc đẩy hydro xanh, được mệnh danh là nhiên liệu của tương lai.
Nguồn năng lượng này là một ứng cử viên sáng giá có thể thay thế nhiên liệu hóa thạch.
Chính phủ Chile cho biết việc sử dụng hydro xanh sẽ giúp nước này tiết kiệm khoảng 15,2 tỷ đô la Mỹ và cắt giảm 28,6 triệu tấn khí thải CO2 từ nay cho đến năm.
2030. Bloomberg NEF ước tính rằng.
Khi giá điện toàn cầu giảm, hydro xanh có thể sẽ có mức giá khoảng 1,09 đô la Mỹ một kg, cạnh tranh ngay cả với một số nhiên liệu hóa thạch.
Với việc sử dụng năng lượng gió và máy điện phân sẽ tạo ra hydro xanh, đồng thời tổng hợp hydro với CO2 thu được.
Sản phẩm cuối cùng có thể thu được là xăng hoặc một chất tương tự có thể sử dụng làm nhiên liệu cho ô tô.
Bởi vì tất cả những nơi mà hydro xanh sẽ được sản xuất ở đây.
Nó mang lại lời hứa về sự thay đổi cho những cộng đồng thực sự bị ảnh hưởng.
Bởi biến đổi khí hậu.
Để thực hiện mục tiêu này, chính phủ Chile đã ra mắt quỹ phát triển hydro xanh trị giá hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Với mục đích cung cấp nguồn vốn tín dụng hỗ trợ cho các dự án sản xuất năng lượng tái tạo tại quốc gia Nam Mỹ.
Chile hiện có 41 dự án hydro xanh ở phía Nam và phía Bắc đất nước.
Đó là những khu vực có gió và bức xạ mặt trời chất lượng cao.
Đồng thời là nơi có các ngành công nghiệp dầu mỏ và than đá hiện đang lụi tàn.
Chile có một số điều kiện tốt nhất cho năng lượng tái tạo.
Tuy nhiên, việc tận dụng điều này không hề dễ dàng, xuất khẩu điện sạch hơn vẫn còn nhiều thách thức.
Điều chúng tôi không có là ý tưởng thực tế về giá trị môi trường của những nơi mà ngành công nghiệp này muốn bắt đầu hoạt động.
Nếu chúng ta định sử dụng không gian rộng lớn để tạo ra năng lượng.
Điều đó có nghĩa là chúng ta có thể sử dụng vùng đất đó cho những thứ khác để lại thông qua nông nghiệp.
Các nhà môi trường lo ngại bởi các trang trại gió lớn trên đường di cư của khoảng 60 loài chim.
Chưa kể sinh vật biển có thể bị ảnh hưởng bởi vận tải hàng hải nhiều hơn.
Các chuyên gia trong ngành ước tính đến năm 2050.
Hydro xanh sẽ đạt quy mô tương đương 50% giá trị thị trường của các loại nhiên liệu hóa thạch tại Chile.
Ngoài ra, quốc gia Nam Mỹ này có thể đóng góp khoảng 5% nhu cầu hydro xanh trên toàn thế giới.
Sẽ cần nhiều nỗ lực hơn nữa để Chile đạt được mục tiêu xanh của mình.